Diễn biến thời tiết nắng nóng tại nhiều nơi trên cả nước, chỉ một chút lơ là thì sẽ xảy ra hỏa hoạn, cảnh báo cao tại các khu dân cư và các hộ kinh doanh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, tại một xưởng lưu đồng trên đường Trần Hải Phụng, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ở thời điểm trên, lửa bùng phát ở bên trong xưởng lưu đồng, lúc này thì các công nhân đã cùng với người dân huy động bình chữa cháy mini để dập lửa.
Đề phòng cháy lan, các xưởng quanh khu vực cháy cũng đã cho di rời tài sản, đem các bình ga, bình hàn gió đá ra xa khu vực cháy.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã điều động cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy và chống cháy lan.
Lính cứu hỏa đã dùng máy bơm công suất lớn để tiến hành hút nước trực tiếp ở dưới con kênh ở gần đó để chữa cháy.
Cho đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Vụ cháy không xảy ra thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị hư hại và hiện nguyên nhân và thiệt hại từ vụ cháy xưởng đang được lực lượng công an làm rõ.